Thêm hai gói ma túy, 55 viên thuốc lắc, một cân điện tử, một khẩu súng và 9 viên đạn. Nhận tin báo có 3 nam thanh niên mang hung khí di chuyển trên đường gây hoang mang cho người dân, Công an quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng đã vào cuộc điều tra, làm rõ danh tính ba thanh niên này. Ba đối tượng có độ tuổi từ 14 đến 17 cùng trú tại quận Sơn Trà. Các đối tượng khai do có mâu thuẫn trên mạng xã hội nên hẹn đối thủ lên cầu Rồng giải quyết.
Do không gặp được đối thủ nên cả ba đã mang theo hung khí.
Di chuyển qua nhiều tuyến đường trong thành phố gây sự với người đi đường.
Hai người nước ngoài đổi đô la Mỹ lấy tiền Việt Nam rồi cầm sấp tiền bỏ chạy.
Dù chủ đại lý và nhân viên đuổi theo nhưng không giữ được.
Vụ việc vừa xảy ra tại một đại lý bia ở huyện Đức Hòa, tỉnh Long An.
Đã được camera của cửa hàng ghi lại.
Vào chiều ngày 30 tháng 10, hai người nước ngoài đi xe ô tô dừng trước đại lý bia của anh Nguyễn Quang Vinh.
Một người đứng bên ngoài, một người vào trong, rút tờ 100 đô la Mỹ để nhờ đổi sang tiền Việt Nam.
Lợi dụng lúc kế toán đại lý không chú ý, người này đã giật số tiền trên tay nạn nhân rồi bỏ chạy ra ngoài.
Số tiền bị mất khoảng 3 triệu đồng, vụ việc đã được báo lên cơ quan công an.
Còn tại tỉnh Lạng Sơn, Công an huyện Văn Lãng ngày hôm qua đã tiến hành trao trả.
Hai chiếc xe mô tô cho hai người dân bị mất trộm trên địa bàn.
Vào khoảng giữa tháng 10, Công an huyện Văn Lãng tiếp nhận tin báo hai người dân bị kẻ gian.
Lấy trộm mất tài sản là hai chiếc xe mô tô, trong đó một xe mô tô nhãn hiệu Honda Way RSX.
Và một xe mô tô nhãn hiệu Navan.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an huyện Văn Lãng đã xác định ba đối tượng là thủ phạm.
Gây ra hai vụ trộm cắp trên, tống đạt quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và lệnh tạm giam đối với ba đối tượng, đồng thời tổ chức trao trả hai chiếc xe cho chủ sở hữu.
Phần cuối là những thông tin về truy nã tội phạm.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Công an quận Cầu Giấy, Hà Nội đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Thanh Hải.
Sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại số 3, ngõ 96 Ngọc Lâm, phường Ngọc Lâm, quận Long Biên, thành phố Hà Nội.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cũng phạm tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và phải nhận quyết định truy nã của công an quận Hoàn Kiếm, Hà Nội là hai đối tượng.
Đối tượng Trần Thùy Dương, sinh năm 1993, hộ khẩu thường trú tại số 3 Trương Công Giai, phường Dịch Vọng, quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội.
Và đối tượng Nguyễn Hoàng Giang, sinh năm 1989, hộ khẩu thường trú tại khu 2, đường Đấu Mã, phường Thị Cầu, thành phố Bắc Ninh, tỉnh Bắc Ninh.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 234.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.